Thưa quý vị, trong bối cảnh đất nước có nhiều đổi mới một cách toàn diện.
Trình độ dân trí được nâng lên, tuy nhiên những giá trị tinh thần tạo ra sự gắn kết con người.
Sự bình đẳng và an sinh xã hội thì lại thường xuyên bị đe dọa.
Dù đã đạt được nhiều thành tựu nhưng cũng còn nhiều hạn chế, yếu kém đan xen.
Vì vậy, việc xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh đang ngày càng trở nên bức thiết.
Để đất nước ngày càng ổn định và phát triển bền vững.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã khẳng định cần xây dựng môi trường văn hóa.
Đời sống văn hóa lành mạnh trong hệ thống chính trị trong mỗi địa phương.
Trong từng cộng đồng làng, bản, khu phố, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và mỗi gia đình.
Nhiều kết quả tích cực trong việc xây dựng môi trường văn hóa đã được ghi nhận.
Nó đạt được những kết quả rất là quan trọng và có tác động rất là sâu rộng trong cái việc xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh ở cộng đồng dân cư cũng là các cơ quan đơn vị, tạo ra một cái phong trào thi đua trong cái việc xây dựng đời sống văn hóa và cái phong trào rèn luyện thể thao, cái hiệu quả hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa thể thao ở từ trung ương đến địa phương nó từng bước được nâng cao và tạo cái tác động trong cái việc xây dựng, góp phần xây dựng.
Trên tinh thần đó, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng tiếp tục nhấn mạnh.
Và đề cao tầm quan trọng trong việc xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh.
Dự thảo nhận được sự hưởng ứng và nhiều ý kiến tâm huyết để góp ý hướng tới xây dựng.
Một môi trường văn hóa lành mạnh để sẵn sàng bước vào giai đoạn chuyển mình mới của đất nước.
Trong văn kiện đưa ra một cái chủ trương phải xây dựng cái môi trường văn hóa lành mạnh.
Thì cái đấy là rất là cần thiết.
Tôi cho rằng không thể dừng lại ở những biện pháp của thời kỳ cũ.
Mà phải có nhiều biện pháp mới, hiệu quả hơn để làm sao cho văn hóa của chúng ta.
Thật sự đi sâu vào mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tham ô, tham nhũng, rồi là nhũng nhiễu, rồi là những tệ nạn.
Là phải giảm đi, bắt buộc phải như thế.
Thì nó mới đạt tới những cái hiệu quả mà xây dựng và phát triển văn hóa trong thời kỳ mới.
Tiến hành xây dựng văn hóa và con người là phải tiến hành đồng thời ba cuộc cách mạng.
Cách mạng quan hệ sản xuất, cách mạng khoa học công nghệ, cách mạng tư tưởng văn hóa.
Trong đó cách mạng khoa học kỹ thuật là then chốt.
Ba cái cuộc cách mạng này nó mới tác động lẫn nhau và để nó hình thành nền văn hóa mới và con người mới.
Khi chính trị và kinh tế được thường xuyên nuôi dưỡng bởi các giá trị văn hóa của dân tộc và của thời đại.
Chắc chắn sẽ tạo nên một đất nước phát triển phồn vinh và hạnh phúc đúng như Đảng ta đã đề ra.